Đợt triều cường vào sáng nay dâng cao khiến đoạn đê bao ở xã Tân Thiềng, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre bị vỡ.
Làm ngập hơn 20 hectare cây giống sầu riêng và mít của người dân ấp Thiện Mỹ.
Hiện chính quyền và người dân địa phương đang tập trung phương tiện để gia cố hơn 10 mét đê bao bị vỡ.
Chiều cường chiều tối ngày 16 tháng 11 lên nhanh cao đã làm vỡ đoạn đê bao của gia đình anh Nguyễn Văn Ten, ấp Thiện Mỹ.
Đê bao vỡ, nước tràn, ngập 3.000 m2 diện tích cây giống sầu riêng của gia đình anh Ten và của hàng chục hộ dân trong ấp. Nước chiều qua lớn khủng khiếp lớn.
Trưa ngày 17 tháng 11, mặc dù triều cường đã rút nhưng nước vẫn còn ngập các vườn cây giống của người dân trong ấp Thiện Mỹ.
Hiện nước rút chậm, khả năng khoảng 3 đến 4 ngày nước mới rút hết.
Người dân muốn bơm nước ra cũng không được vì không có đường thoát nước, nếu nước ngập kéo dài, cây giống sẽ bị rụng lá và chết.
Hiện chính quyền địa phương đang gấp rút gia cố đoạn đê để ứng phó với đợt triều cường trong chiều ngày 17 tháng 11.
Nếu không gia cố kịp thời, đợt triều cường tiếp theo sẽ gây ngập úng thêm các ấp khác, thiệt hại nặng hơn.

Đã làm tràn bờ, sạt lở đê ở một số xã như Hưng Khánh Trung Bê, Phú Sơn, Vĩnh Hòa, Sơn Định, Long Thới và thị trấn Chợ Lách.
Hiện Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang đợi thống kê từ các địa phương về diện tích cây giống, hoa kiểng, cây ăn trái bị ngập để có hướng khắc phục kịp thời.